các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thụy Vân, quy mô lớn nhất tỉnh, thành phố Việt Trì mắc COVID-19. Theo Sở Y tế Phú Thọ, từ 18 giờ ngày 20 tháng 10 đến 6 giờ ngày 21 tháng 10, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 17 ca dương tính mới.
Cụ thể tại Việt Trì 13 ca, Phú Ninh 3 ca và thị xã Phú Thọ 1 ca.
Trong đó có 3 ca mắc mới tại cộng đồng, Việt Trì 2 ca, thị xã Phú Thọ 1 ca, 14 ca mắc mới đã được cách ly, khoanh vùng quản lý.
Từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh phát hiện 195 ca mắc COVID-19 tại Việt Trì, 141.
Ca tại mười ba xã phường, thị xã Phú Thọ.
Ca, huyện Lâm Thao 33 ca tại 8 xã thị trấn, Phú Ninh 18 ca tại 4 xã thị trấn và Tam Nông 1 ca.
Toàn tỉnh hiện tại có 1.500 F1, 5.479 F2 và 5.441 F3 đang được quản lý, theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Về đánh giá cấp độ dịch theo nghị quyết 128, toàn tỉnh ở cấp độ 2, số ca mắc mới xấp xỉ 5,57 ca trên 100.000 dân một tuần.
Người dân từ mười tám tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine covid mười chín.
Theo thông tin mới nhất, đến nay chưa xác định được nguồn lây ban đầu tại tỉnh Phú Thọ, dự kiến có thể sẽ còn tiếp tục phát hiện nhiều trường hợp F0 mới trong thời gian tiếp theo.
Thống kê đến ngày 20 tháng 10 của Sở Y tế tỉnh cho thấy có 25 công nhân đang làm việc tại 7 doanh nghiệp ở khu công nghiệp Thụy Vân.
Quy mô lớn nhất tỉnh thành phố Việt Trì mắc covid mười chín.
Nguy cơ bùng phát dịch ở khu công nghiệp rất lớn.
Ghi nhận của báo Phú Thọ cho hay, Bí thư Tỉnh ủy Bùi Minh Châu đã yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, Ủy ban nhân dân các huyện Lâm Thao, Phù Ninh khẩn trương tổ chức xét nghiệm cho 100% người dân trên địa bàn.
Thời gian hoàn thành xong trong ngày 22 tháng 10. Các doanh nghiệp tại khu công nghiệp Thụy Vân và các cụm công nghiệp Bạch Hạc, Đồng Lạng, Tử Đà, An Đạo.
Nhanh chóng xét nghiệm bắt buộc cho toàn bộ công nhân và người lao động.
Trước mắt cần huy động đủ 400.000 bộ test cho ba địa phương này.
Trong đó, thành phố Việt Trì sẽ bố trí 200.000 bộ test để sớm có đủ số lượng vật tư y tế.
Tỉnh chủ trương xã hội hóa kết hợp với nguồn kinh phí ủng hộ mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã tiếp nhận thời gian qua.
Dịch bệnh leo thang, Phú Thọ gấp rút xây dựng khu cách ly tập trung.
Tỉnh Phú Thọ vừa quyết định xây dựng khu cách ly tập trung với sức chứa 480 người cho những người mắc COVID-19.
Đây là khu cách ly tập trung số 2 của tỉnh được xây.
Với diện tích gần 2,9 ha.
Khu cách ly gồm nhà chỉ huy, nhà ăn, nhà bếp và 10 đơn nguyên nhà khép kín.
Mỗi đơn nguyên 6 phòng đảm bảo cách ly cho 480 công dân và một đơn nguyên 6 phòng cho khoảng 60 cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ, lực lượng phục vụ.
Xung quanh khu cách ly được lắp đặt hệ thống camera giám sát thông minh.
Công trình được thực hiện theo hình thức đầu tư khẩn cấp.
Theo quy định luật đầu tư công, Ubnd tỉnh Phú Thọ giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh làm chủ đầu tư.
Đảm bảo chất lượng, tiết kiệm, công năng sử dụng, đáp ứng yêu cầu cách ly y tế theo quy định.
Kinh phí xây dựng gần 30 tỷ đồng, khu cách ly tập trung số 2 dự kiến được hoàn thành trước ngày 20 tháng 11 để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Khu cách ly được xây dựng trên cơ sở cải tạo cơ sở vật chất, sở chỉ huy dã chiến, chỉ huy phòng chống cháy rừng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Mới đây, đồng chí Bùi Minh Châu, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ đã chủ trì cuộc họp triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi nghe báo cáo tình hình dịch bệnh và các ý kiến phát biểu, Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ Bùi Minh Châu yêu cầu Sở Y tế Phú Thọ tiếp tục ưu tiên phân bổ các bộ xét nghiệm nhanh cho thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, huyện Lâm Thao.

sau khi nghe báo cáo tình hình dịch covid mười chín tỉnh phú thọ huyện lâm sơn
Kể từ khi được cấp vaccine. Đối với 30.000 liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca, các đơn vị thực hiện tiêm mũi nhắc lại thứ hai cho các đối tượng đã được tiêm vaccine AstraZeneca mũi thứ nhất trong phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 4 năm 2021.
Tiêm mũi 1 cho các đối tượng ưu tiên thuộc các nhóm theo Nghị định 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ và kế hoạch số 3117 KHUBNG ngày 23 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân tỉnh. Trong đó ưu tiên.

tiêm mũi một cho các đối tượng ưu tiên thuộc các nhóm theo nghị định hai mươi một nqcp ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi một của chính phủ và kế hoạch số ba nghìn một trăm mười bảy khubnz ngày hai mươi ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi một